Vào tối ngày 24 tháng 1, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cho biết.
Đã phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Triệt phá thành công đường dây lừa đảo bằng hình thức giao bán vé máy bay giả nhằm chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan công an bắt giữ Kim Anh Dũng hiện trú tại tỉnh Bắc Ninh, là người trực tiếp tạo lập quản trị ba trang Facebook.
Đăng tải thông tin giao bán vé máy bay cứu trợ về Việt Nam để thực hiện hành vi lừa đảo.
Dũng khai từ đầu năm 2020 tham gia các nhóm riêng dành cho cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài.
Sau đó đăng tải thông tin các chuyến bay cứu trợ về nước để lừa người dân mua vé.
Dũng dùng phần mềm chỉnh sửa ảnh và thông tin rồi gửi vé máy bay giả cho nạn nhân.
Khi nạn nhân ra sân bay mới biết không có tên trong các chuyến bay.
Liên lạc với Dũng thì đã bị Dũng chặn mọi liên lạc.
Với thủ đoạn trên, Dũng đã lừa đảo khoảng 30 nạn nhân với số tiền khoảng 1,5 tỷ đồng.
Một lập trình viên công ty phần mềm ở Đà Nẵng vì mê cá độ bóng đá đã trộm cắp 5 máy tính xách tay của công ty mình đang làm việc để đi cầm cố.
Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thành Kiên.
Mươi tám tuổi, trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, 2 năm 3 tháng tù về tội trộm cắp tài sản và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Theo có trạng vào tháng 2 năm 2021, Kiên làm lập trình viên phần mềm cho một công ty nước ngoài.
Một laptop để làm việc. Do thua cá độ bóng đá, Kiên mang laptop được cấp đi cầm cố lấy 10 triệu đồng để gỡ gạc.
Vào tối ngày 12 tháng 4 năm 2021, Kiên đến công ty tiếp tục trộm cắp 4 laptop mang đi cầm được 16 triệu 500 ngàn đồng.
Nhưng lại tiếp tục thua cá độ. Tổng giá trị tài sản Kiên trộm cắp là gần 55 triệu đồng.
Sau đó Kiên đã đến công an phường tự thú về hành vi vi phạm của mình.
Bị bắt quả tang cùng số lượng lớn heroin, đối tượng Trần Văn Khánh, sinh năm 1986.
Chú huyện Thanh.
Trương tỉnh Nghệ An vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Nghệ An khởi tố về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tổng trọng lượng số heroin thu giữ được lên đến hơn 1,1 kg.
Được biết, đối tượng Trần Văn Khánh đã có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Liên quan đến hành vi tàng trữ trái phép ma túy tổng hợp.
Ngày 24 tháng 1 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế.
Đang tạm giữ hình sự Trần Văn Quang Vũ, sinh năm 1974.
Trú tại phường Kim Long, tp Huế.
Trước đó vào lúc 23 h 45 phút ngày 21 tháng 1.
Tại số 163 đường Trần Huy Liệu, công an phường Đông Ba.
Phát hiện Trần Văn Quang Vũ cùng một số đối tượng khác tụ tập có dấu hiệu mua bán.
Tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ trên người Vũ có 87 viên nén màu hồng.
Là ma túy tổng hợp và nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Vũ là đối tượng đã có 5 tiền án, mới được tha tù vào tháng 6 năm 2021.
Hiện công an phường Đông Ba đã bàn giao đối tượng, tăng vật cho đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy, công an tp Huế thụ lý theo thẩm quyền.
Công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh tạm giam đối với Trần Duy Tân, sinh năm một nghìn chín.
Cư ngụ ấp Tân Quế, xã Tân Lý Đông về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 2 tháng 1, Tân điều khiển xe mô tô đến tiệm vàng Kim Trang.
Ấp Tân Quế, xã Tân Lý Đông. Lúc này trong tiệm có khách nên Tân đã đứng trước quầy quan sát.
Khi khách vừa rời khỏi tiệm, Tân giả vờ hỏi mua dây chuyền.
Khi chủ tiệm đưa sợi dây chuyền một lượng vàng 24K trị giá 50 triệu đồng cho Tân xem.
Thì đối tượng cầm sợi dây chuyền bỏ chạy.
Bị hại chi hô cùng người dân xung quanh truy đuổi bắt giữ Tân và giao tang vật với công an.
Tại cơ quan, Tân khai nhận do mê game dẫn đến thiếu nợ nên đã nảy sinh ý định cướp giật tài sản.
Và tiệm vàng Kim Trang là nơi mà Tân chọn để gây án.
Thưa quý vị, mới đây một vụ cháy lớn đã xảy ra tại chợ Hà Lam, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Thiêu dụi 8 kiosk hàng hóa khiến tiểu thương thiệt hại nặng nề.
Vụ việc đã xảy ra giống như một hồi chuông cảnh báo về nguy cơ cháy nổ tại chợ truyền thống.
Trong thời gian cao điểm mua sắm Tết. Hơn bao giờ hết thì.
Ý thức và trách nhiệm của từng tiểu thương phải được đặt lên hàng đầu.
Ghi nhận của phóng viên về an toàn phòng cháy chữa cháy tại một số chợ trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Chợ Cồn, một trong bốn chợ có quy mô lớn tại thành phố Đà Nẵng.
Thời điểm giáp Tết, số lượng hàng hóa tại chợ tăng cao.
Hàng hóa bố trí gần nguồn điện và tràn ra cả lối đi, lối thoát nạn như thế này.
Đây là một lỗi cơ bản thường xảy ra tại các chợ truyền thống.

Các chợ truyền thống đều có tuổi đời cao, cơ sở vật chất, hệ thống lưới điện đã xuống cấp.
Nên nguy cơ xảy ra cháy luôn hiện hữu và hậu quả sau mỗi vụ cháy để lại thường rất nặng nề.
Để nâng cao ý thức trách nhiệm của tiểu thương, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phối hợp với ban quản lý chợ tuyên truyền hộ kinh doanh tuyệt đối không chủ quan.
Chủ động phòng cháy chữa cháy từ cơ sở và kiểm tra, xử phạt nếu tiểu thương.
Cố tình vi phạm.

Cháy cháy và chúng tôi cũng đã tuyên truyền đến loa phát thanh tất cả các hộ kinh doanh phải chấp hành nghiêm các cái chủ trương và quy định về phòng cháy cháy. Nếu hộ nào cố tình vi phạm thì chúng tôi sẽ lập biên bản và xử lý. Đối với các cái chợ và trung tâm thương mại thì qua kiểm tra lần này thì ngoài cái việc mà quán triệt đôn đốc người đứng đầu cơ quan tổ chức phổ biến pháp luật cho các cái lực lượng cơ sở thì ngoài ra thì phải tuyên truyền đến được các cái hộ kinh.
Ngày 24 tháng 10 năm 2005, Hà và Tâm thuê một xe taxi do anh Nguyễn Thanh Tùng điều khiển chạy từ Bình Định vào Phú Yên, sau đó nghỉ lại khách sạn.
Tại đây cả nhóm đã cho anh Tùng uống bia có bỏ vào thuốc ngủ và chiếm đoạt xe taxi, sau đó bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi làm giả giấy tờ xe ô tô, cả nhóm đem ra Bà Rịa Vũng Tàu bán với giá hơn 14.000 đô la Mỹ chia nhau tiêu xài.
Rất nhanh sau đó Hà và Tâm đã bị bắt giữ, riêng Hòa lẩn trốn nhiều địa phương khác nhau.
Sau 17 năm, Hòa cùng vợ con ra thành phố Đà Nẵng sinh sống, không giao tiếp cũng như là đăng ký tạm trú để qua mắt cơ quan công an.
Cho đến tối ngày 20 tháng 1, Hòa đã bị các lực lượng phối hợp bắt giữ.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng đang hoàn tất thủ tục để bàn giao Thái Văn Hòa cho công an tỉnh Phú Yên điều tra xử lý.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô do tài xế Ngô Xuân Hùng điều khiển có dấu hiệu nghi vấn.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và tạm giữ số lượng lớn pháo hoa nổ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 9 bao ni lông màu đen, bên trong có chứa 100 hộp pháo hoa nổ loại 36 quả, có trọng lượng 130 kg.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Lê Công Mạnh, người đi cùng trên xe khai nhận số pháo hoa nổ trên đã được hai đối tượng mua vận chuyển ra Nghệ An để tiêu thụ.
Tổ công tác của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản bắt giữ người, tạm giữ tang vật, phương tiện và bàn giao cho Công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình để tiến hành điều tra xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Có thể thấy dịp cuối năm các loại tội phạm diễn biến hết sức phức tạp, nhất là các đối tượng liên quan đến hành vi vận chuyển, buôn bán, tàng trữ trái phép các loại pháo.
Tại Quảng Bình trong thời gian vừa qua, nhiều vụ việc đã được lực lượng công an kịp thời phát hiện xử lý.
Gần đây nhất, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên tuyến quốc lộ 1A, đoàn đi qua địa bàn xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển trái phép 70 kg pháo hoa nổ.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng khai nhận số pháo hoa nổ trên được mua tại tỉnh Quảng Trị, vận chuyển ra Nghệ An để tiêu thụ trong dịp Tết sắp tới.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã lập biên bản bắt giữ người, tạm giữ tang vật, phương tiện và bàn giao cho công an huyện Lệ Thủy để tiến hành điều tra, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.